Chuyển sang các tin tức về tình hình an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam cho biết.
Đã khởi tố vụ án đưa nhận hối lộ xảy ra tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 9202D.
Phường Điện An, thị xã Điện Bàn thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn đăng kiểm cơ giới Quảng Nam.
Khởi tố ba bị can Nguyễn Khánh Linh, phó giám đốc, Trần Đình Phước và Nguyễn Trần Nhật Huy.
Là các đăng kiểm viên của trung tâm về hành vi nhận hối lộ.
Qua điều tra ban đầu xác định, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ kiểm tra chất lượng an toàn kỹ thuật.
Và bảo vệ môi trường xe cơ giới cải tạo tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 9202D.
Các đăng kiểm viên này đã thỏa thuận nhận tiền của các chủ phương tiện.
Để hợp thức hồ sơ cải tạo xe nhằm cấp giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật.
Và bảo vệ môi trường xe cơ giới cải tạo.
Số tiền sai phạm của các bị can ban đầu được xác định là hơn 150.

Thưa quý vị, Vũ Đình Sang, trú tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đối tượng cầm đầu băng nhóm gây dối trật tự công cộng và chống người thi hành công vụ.
Tại phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa vào đêm ngày 3 tháng 2.
Đã đến cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa để đầu thú.
Theo đó, vào đêm ngày 3 tháng 2, Sang cầm đầu một nhóm khoảng 20 đối tượng.
Mang theo kiếm, dao tự chế, súng để chuẩn bị đánh nhau với nhóm của Vũ Hoàng Đức Huy.
Tại phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa.
Thì bị lực lượng tuần tra công an phường Tân Biên phát hiện ngăn chặn.
Lúc này Sang hô hào, kích động đồng bọn dùng kiếm và dao tự chế, súng để chống trả.
Đập phá xe mô tô của lực lượng tuần tra, buộc lực lượng này phải nổ súng và xịt hơi cay chấn áp.
Qua sàng lọc truy xét, công an thành phố Biên Hòa bắt được 14 đối tượng liên quan.
Thu giữ 4 vỏ đạn, 4 khẩu súng cùng với nhiều điện thoại di động.
Đối tượng Sang cùng một số tên đồng bọn đã nhanh chân bỏ trốn.
Ngay sau đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa.
Triển khai nhiều tổ trinh sát xác minh truy bắt giáo giết.
Đồng thời vận động Sang ra đầu thú, hối hận về hành vi mình đã làm.
Và biết không thể trốn tránh, Sang đã ra đầu thú để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Thưa quý vị, 2.130 bao thuốc lá ngoại nhập lậu là tang vật.
Vừa bị lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Bạc Liêu phát hiện và thu giữ.
Khi bắt quả tang một người phụ nữ đang vận chuyển đi tiêu thụ.
Trên địa bàn thành phố Bạc Liêu.
Vào khoảng 11 giờ ngày năm tháng 3, qua công tác nắm tình hình.
Lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Bạc Liêu bắt quả tang Lưu Thị Uyên.
Đang điều khiển xe máy vận chuyển một thùng cắt tông.
Bên trong có 130 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Mang các nhãn hiệu Z Scott đi tiêu thụ.
Kiểm tra nơi ở của Uyên, lực lượng chức năng tiếp tục phát hiện.
Và thu giữ 5 bao tải lớn, bên trong có 2.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Mang các nhãn hiệu Hero, Scott và Z.
Làm việc với cơ quan công an.
Lưu Thị Uyên khai nhận thuê căn nhà.
Tại địa chỉ khóm 7, phường 1, thành phố Bạc Liêu nêu trên.
Để làm nơi cất giấu thuốc lá ngoại nhập lậu.
Sau đó chia nhỏ số lượng thuốc lá.
Rồi vận chuyển bằng xe máy.
Để bán cho các tiệm tạp hóa trên địa bàn.
Nhằm thu lợi bất chính.
Thưa quý vị, tại dự án luật thuế tiêu thụ đặc biệt sửa đổi.
Bộ Tài chính đề xuất thuốc lá điện tử.
Thuốc lá nung nóng và shisha.
Được khuyến nghị áp dụng chính sách thuế.
Như đối với mặt hàng thuốc lá thông thường.
Để đảm bảo tăng giá bán.
Và giảm nhu cầu sử dụng, bảo vệ sức khỏe cộng đồng.
Tuy nhiên thì các loại thuốc lá thế hệ mới này.
Đang cấm nhập khẩu và sử dụng tại Việt Nam.
Theo các chuyên gia y tế.
Thuốc lá điện tử và thuốc lá nung nóng.
Dễ gây nghiện, ảnh hưởng phát triển.
Não bộ của trẻ em và thanh thiếu niên.
Thuốc lá điện tử còn làm tăng nguy cơ.
Bắt đầu sử dụng thuốc lá điếu truyền thống.
Thuốc lá điện tử kể cả không có cho ma túy.
Nhưng mà bên trong nó có rất nhiều.
Các cái chất để tạo màu, tạo khói, tạo hương vị v.
Rất nhiều thứ rất phức tạp.
Nó thay đổi rất theo thời gian.
Theo thị hiếu các thứ.
Nó gây tổn thương phổi rất nặng.
Để tổn thương các cơ quan trong cơ thể.
Trên tim mạch, trên hô hấp.
Còn thậm chí còn ngang và nhiều hơn.
Phức tạp hơn thuốc lá thông thường.
Nên tôi làm thông thường.
Vậy thì rõ ràng là.
Dứt khoát phải tránh xa.
Tuyệt đối không dùng kể cả thuốc lá điện tử.
Mà thuốc lá điện tử chúng ta cố gắng cấm được.
Không được lưu hành ở Việt Nam.
Chứ nếu không cực kỳ nguy hiểm.
Sẽ một loạt các thế bệnh thế hệ mới.
Mà chúng ta xã hội chúng ta sắp tới.
Chúng ta sẽ phải đối mặt, sẽ phải giải quyết.
Với những nguy hại về sức khỏe.
Bộ Y tế đã đề nghị cấm tất cả các sản phẩm thuốc lá thế hệ mới.
Bao gồm thuốc lá điện tử.
Và thuốc lá nung nóng.
Hầu hết người dân đều đồng tình hưởng ứng.
Hiện tại trường con thì có khá là nhiều trường hợp.
Mà các bạn đang sử dụng thuốc lá điện tử.
Qua đó thì bọn con đã lên kế hoạch.
Và dựng ý tưởng.
Để tuyên truyền nhằm phòng chống.
Và nêu rõ những cái tác hại.
Để khiến cho các bạn cảm thấy.
Có suy nghĩ hơn.
Và sẽ có thể là sẽ khiến các bạn.
Dừng không sử dụng thuốc lá điện tử nữa.
Mong cơ quan của ngành y tế.
Các cơ quan của ngành công thương.
Sớm vào cuộc để tham mưu.
Cho chính phủ có một cái chế tài.
Có một cái quy định cụ thể.
Để kiểm soát chặt chẽ cái vấn nạn.
Tăng thuế thuốc lá truyền thống.
Là việc làm cần thiết trong giai đoạn hiện nay.
Tuy nhiên, việc đề xuất thu thuế tiêu thụ đặc biệt.
Đối với thuốc lá thế hệ mới.
Sẽ vô hình chung công nhận việc buôn bán.
Sử dụng thuốc lá điện tử, thuốc lá nung nóng.
Từ đó sẽ dẫn đến những hệ lụy khó lường.
Tới sức khỏe.
Xung quanh vấn đề này, phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Sẽ có cuộc trao đổi ngắn với bác sĩ Phan Thị Hải.
Phó Giám đốc Quỹ phòng chống tác hại.
Của thuốc lá Bộ Y tế.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Cảm ơn thạc sĩ bác sĩ Phan Thi Hải.
Đã trở lại với chuyên mục của ANTV hôm nay.
Bộ Tài chính thì có đề xuất.
Về cái việc là áp thuế.
Đối với thuốc lá thế hệ mới.
Trong đó có thuốc lá điện tử và thuốc lá nung nóng.
Theo bác sĩ thì cái đề xuất này.
Có phù hợp trong bối cảnh hiện nay hay không?
Riêng đối với các sản phẩm thuốc lá điện tử, thuốc lá nung nóng.
Chúng tôi nghĩ là cần phải cân nhắc hết sức.
Là thận trọng. Lý do thứ nhất là.
Đây là những cái sản phẩm thuốc lá mới.
Và là những sản phẩm mà đã được đánh giá là.
Gây nghiện rất là nhanh và mạnh.
Đặc biệt là đối với cái lứa tuổi thanh thiếu niên.
Bên cạnh đó thì nó cũng gây ra.
Các cái tác hại cấp tính cũng như là mãn tính.
Đối với người sử dụng.
Và đặc biệt là đối với đối tượng thanh thiếu niên.
Là những cái giới trẻ sử dụng càng sớm.
Thì cái tác hại đối với sức khỏe càng nhiều.
Cái việc sử dụng các sản phẩm thuốc lá điện tử.
Cũng như là nung nóng cũng gây ra.
Các cái tiềm ẩn, các cái nguy cơ cho cái việc sử dụng.
Các cái sản phẩm ma túy khác.
Vì họ có thể phối trộn.
Hoặc là phối trộn các chất ma túy khác.
Và các cái dung dịch thuốc lá điện tử, thuốc lá nung nóng.
Có thể nói cái việc mà sử dụng thuốc lá thế hệ mới.
Thì đang gia tăng.
Ở học sinh sinh viên.
Vậy thì bác sĩ có.
Những cái quan điểm cũng như là đề xuất ra sao?
Đối với việc là chúng ta phải ngăn chặn ngay từ đầu vào.
Ví dụ như là kiểm soát.
Việc mà buôn lậu.
Qua các cái đường cửa khẩu ạ.
Để ngăn ngừa cái việc sử dụng thuốc lá điện tử.
Thuốc lá nung nóng cũng như là các cái sản phẩm thuốc lá.
Mới hiện nay theo chúng tôi.
Đầu tiên chúng ta cần phải tăng cường.
Việc quản lý thị trường làm thế nào.
Đấy ngăn ngừa được các cái việc buôn lậu.
Các sản phẩm thuốc lá điện tử, thuốc lá nung nóng.
Vào các sản phẩm thuốc lá mới.
Vì các sản phẩm này là chưa được.
Lưu hành một cách hợp pháp trên thị trường Việt Nam.
Và bên cạnh đó thì Bộ Y tế cũng đã.
trong năm một nghìn chín trăm hai mươi một một nghìn chín trăm hai mươi hai
Thì đã phối hợp với Bộ Giáo dục Đào tạo.
Để ban hành các cái tài liệu hướng dẫn.
Về tác hại của thuốc lá điện tử, thuốc lá nung nóng.
Và các sản phẩm thuốc lá mới khác.
Để đưa vào giảng dạy.
Trong các cấp học, bậc học.
Và qua đó nâng cao được nhận thức.
Của các em học sinh, sinh viên.
Về cái tác hại của việc sử dụng các sản phẩm thuốc lá mới.
Và hy vọng rằng là với cái quá trình.
Tuyên truyền vận động và cái việc quản lý.
Một cách chặt chẽ, ngăn ngừa.
Cái việc buôn bán các sản phẩm bất hợp pháp.
Các sản phẩm thuốc lá mới thì sẽ góp phần.
Ngăn chặn được cái việc sử dụng.
Thuốc lá mới trong cái thế hệ trẻ Việt Nam.
Hiện nay thì quỹ phòng chống tác hại của thuốc lá.
Cũng như là Bộ Y tế thì đang có những cái kế hoạch.
Và cái chương trình như thế nào để đề xuất?
Về việc là cấm hoàn toàn.
Thuốc lá thế hệ mới lưu hành tại Việt Nam ạ?
Về phía Bộ Y tế sau khi mà nhận được.
Đề xuất của Bộ Tài chính cũng như là.
Phía Bộ Công Thương thì chúng tôi.
từ năm một nghìn chín trăm hai mươi một một nghìn chín trăm hai mươi hai đã có
Các cái văn bản báo cáo.
Với Thủ tướng Chính phủ về các cái.
Nguy cơ của các sản phẩm thuốc lá mới.
Đối với sức khỏe.
Rồi các cái hệ lụy có liên quan đến việc sử dụng.
Thuốc lá mới đối với kinh tế xã hội.
Và cũng đề nghị là hiện nay thì vì.
Còn có rất là nhiều.
Ý kiến khác nhau về việc cấm hay không cấm.
Sản phẩm thuốc lá mới thì về phía Bộ Y tế thì chúng.
Tôi thấy rằng là để giảm.
Việc cung cấp cũng như là giảm.
Cái tính đa dạng của các sản phẩm thuốc lá.
Và đặc biệt là giảm thiểu các cái tác hại của.
Việc sử dụng các sản phẩm thuốc lá mới trong.
Thế hệ trẻ Việt Nam thì chúng ta nên có các quy định cấm.
Cũng giống như các nước trong khu vực thôi.
Và rất nhiều nước đã thực hiện là cấm.
Triệt để cái việc sử dụng các sản phẩm thuốc lá.
Điện tử, thuốc lá nung nóng cũng như là các sản phẩm thuốc lá.
Mới tại Việt Nam.
Một lần nữa cảm ơn bác sĩ Phan Thị Hải.
Đã nhận lời tham gia chương trình của ANTV hôm nay.
Và hy vọng là Bộ Tài chính sẽ cân nhắc.
Trong cái việc thận trọng hơn nữa.
Cái việc có nên áp thuế.
Đối với các mặt hàng thuốc lá điện tử hay không?
Vận chuyển trái phép khoảng 18,6 kg ma túy.
Từ Campuchia về Việt Nam.
Hai đối tượng gồm Đinh Thanh Trực và Thiều Văn Lai.
Đã bị công an huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Tạm giữ để điều tra xử lý nghiêm trước pháp luật.
Trước đó khi bị phát hiện và truy đuổi.
Các đối tượng đã ném bỏ hai túi.
Bên trong có 17 gói màu vàng và màu xanh.
Rồi tiếp tục bỏ chạy.
Số hàng hóa nói trên đã bị thu giữ.
Sau đó hai đối tượng đã bị phát hiện bắt giữ.
Bước đầu Trực khai nhận hai túi xách.
Có chứa 17 bọc ni lông ném xuống đường.
Bị lực lượng công an thu giữ là ma túy.
Do nhóm của Trực vận chuyển từ Campuchia về Việt Nam.
Qua giám định sơ bộ thì 17 gói màu vàng, màu xanh.
Nói trên có tổng trọng lượng khoảng 18,6 kg.
Chống người thi hành công vụ.
Cố ý gây thương tích và săn bắt động vật hoang dã.
Là hành vi của 6 đối tượng trú.
Tại tỉnh Lâm Đồng, Đồng Nai.
Đã bị công an huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với lực lượng kiểm lâm vườn quốc gia Cát Tiên.
Vừa tiến hành truy bắt.
Theo đó, vào đêm ngày 1 tháng 3.
Các đối tượng trên đã rủ nhau vào khu vực.
Vườn quốc gia Cát Tiên để săn bắt.
Động vật hoang dã trái phép.
Khi đi, các đối tượng mang theo một khẩu súng thể thao.
Dao, đèn pin, bình xịt hơi cay.
Rồi thuê Trương Văn Danh 35 tuổi.
Điều khiển xuồng chở cả nhóm vượt sông.
Để vào vườn quốc gia săn bắt.
Sau khi săn bắt được số lượng lớn.
Động vật hoang dã trên đường về.
Nhóm đối tượng gặp lực lượng kiểm lâm.
Cho nên đã bỏ chạy.
Khi bị một cán bộ kiểm lâm khống chế.
Một đối tượng đã xịt hơi cay vào lực lượng kiểm lâm.
Còn các đối tượng khác dùng dao lao tới.
Chém lực lượng kiểm lâm rồi bỏ chạy.
Hậu quả ba kiểm lâm viên bị thương.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an.
Đã làm rõ và truy bắt các đối tượng có liên quan.
Công an quận 8 tp hcm.
Đang tạm giữ hai nghi phạm trong vụ.
Xông vào ngân hàng Sacombank.
Trên đường Phạm Thế Hiển, quận 8.
Nghi để cướp tài sản xảy ra.
Vào chiều ngày 3 tháng 3.
Hai đối tượng là Trương Minh Thiện.
Và Trương Vĩnh Sương cùng sinh năm 1980.
Trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận.
Do thiếu nợ cho nên đã bàn bạc.
Nhau cùng nhau đi cướp ngân hàng.
Hiện công an quận 8 đang tiếp tục.
Phối hợp với các đơn vị liên quan.
Truy bắt đối tượng còn lại. Đồng thời.
Củng cố hồ sơ điều tra xử lý theo quy định.
Trước đó vào khoảng 15 h ngày 3 tháng 3.
Ba đối tượng đi trên.
Hai xe gắn máy đến một ngân hàng trên đường.
Phạm Thế Hiển, phường 7, quận 8.
Dùng một vật có hình dạng súng.
Yêu cầu nhân viên của ngân hàng đưa tiền.
Tuy nhiên khi chưa lấy được tiền.
Thì hai đối tượng chạy ra ngoài cùng với đồng bọn tẩu thoát.
Cũng với hành vi cướp giật tài sản.
Võ Hồ Minh Sang sinh năm 1999.
Trú tại huyện Gò Công Tây, tỉnh Tiền Giang.
Đã bị công an huyện Chợ Gạo.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Tại cơ quan điều tra, Sang khai.
Với thủ đoạn điều khiển xe mô tô.
Chạy lòng vòng trên các tuyến đường.
Lợi dụng sự sơ hở mất cảnh giác của nạn nhân.
Rồi ra tay thực hiện hành vi cướp giật.
Dây chuyền của những người phụ nữ.
Điều khiển xe lưu thông trên đường.
Giật được tài sản, Sang đem đến các cửa hàng vàng.
Bán lấy tiền tiêu xài.
Và với thủ đoạn trên, Sang đã thực hiện.
Năm vụ cướp giật dây chuyền trên địa bàn.
Huyện Chợ Gạo và thành phố Mỹ Tho.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quỳnh Nhai.
Tỉnh Sơn La đã bắt tạm giam hai đối tượng.
Là Lò Văn Thoại sinh năm 1977.
Và Lò Văn Thơm sinh năm 1983.
Cùng chú tại xã Triềng Khoang.
Huyện Quỳnh Nhai.
Về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Vào đêm ngày 29 dạng sáng.
Ngày 30 tháng 12 năm 2022.
Tại nhà của Lò Văn Thoại.
Khi phát hiện anh Lò Văn Quảng.
Sinh năm 1998 đang có mặt.
Tại phòng ngủ của vợ chồng Thoại.
Cho rằng Quảng có ý đồ xấu.
Nên hai đối tượng Thoại và Thơm.
Không báo với cơ quan công an mà đã có hành vi đe.
Sử dụng vũ lực uy hiếp tinh thần.
Ép Quảng và gia đình phải đền bù.
hai mươi năm triệu đồng tiền bồi thường danh dự
Nhân phẩm cho gia đình Thoại.
Sau khi chấp thuận đền bù.
Quảng đã đến cơ quan công an huyện Quỳnh Nhai.
Trình báo sự việc.